Ngày 27 tháng 9, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Kon Tum cho biết, đơn vị đang tiến hành nhanh chóng đôn đốc các điểm khai thác khoáng sản.
Trong việc lắp đặt camera và chạm cân để thực hiện việc giám sát, đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp không thực hiện.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh yêu cầu các điểm mỏ được cấp phép sau tháng 6 năm 2018 đến nay.
Nhưng chưa đủ điều kiện hoạt động, phải bổ sung lắp đặt trạm cân và camera giám sát vào dự án trước khi được phép hoạt động.
Đối với các điểm mỏ xin cấp phép mới, Sở tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh cấp quyết định chủ trương đầu tư.
Khi đã đưa nội dung lắp đặt trạm cân và camera giám sát vào dự án đầu tư.
Đến tháng 9 năm 2019, toàn tỉnh có 51 điểm mỏ được cấp phép đi vào hoạt động thuộc đối tượng phải lắp đặt trạm cân và camera giám sát.
Còn 15 điểm mỏ đang lập thủ tục trước khi khai thác.
Tuy nhiên, địa bàn tỉnh Con Tum mới chỉ có một điểm mỏ hoàn thành lắp đặt trạm cân.
Bốn điểm mỏ đang triển khai lắp đặt và 40 điểm mỏ đã hoàn thành việc lắp đặt camera giám sát.